Tỷ lệ tử vong vì Covid-19 tại thành phố đang ở mức cao so với cả nước. Vì vậy, Bộ Y tế cùng với Sở Y tế thành phố đang xây dựng một số chiến lược mới để giảm tỷ lệ này, phân bổ lại nguồn lực điều trị tại tầng 2, tầng 3 trong mô hình tháp 5 tầng.
Theo thống kê của Bộ Y tế, trong mô hình điều trị tháp 5 tầng, thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai, tỷ lệ tử vong ở tầng trên chiếm khoảng 20%. Ngoài ra các tầng dưới còn lỗ hổng nên bệnh nhân tử vong cũng nhiều.
Bên cạnh đó, với số lượng khoảng 3 ca mới mỗi ngày, nguồn nhân lực và trang thiết bị tại một số đơn vị chưa đủ.
F khi bắt đầu trở nặng thì diễn tiến nhanh, dễ tử vong nếu không được hỗ trợ oxy và sử dụng các loại thuốc kháng đông, kháng viêm sớm.
Vì vậy, để giảm áp lực cho các tầng trên với nhân lực hạn hẹp, thì thành phố Hồ Chí Minh đã nâng cấp các bệnh viện dã chiến thu dung ở tầng 2 lên tầng 3 để huy động nguồn lực và có thể điều trị bệnh nhân trở nặng.
Song song đó, trụ cột thứ hai trong chiến dịch phòng chống Covid-19 là điều trị F tại nhà và cộng đồng.
Ngành y tế phải nắm được danh sách, đảm bảo mỗi F được kết nối với tư vấn viên để được thăm hỏi theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Sau khi xác định F, bệnh nhân sẽ có túi thuốc điều trị theo chỉ định của Bộ Y tế, tiếp cận với thuốc từ giai đoạn đầu.
Như vậy người bệnh sẽ có tinh thần tốt, chủ động cải thiện sức khỏe, hạn chế việc trở nặng và giảm áp lực lên tầng trên.
Dự kiến chiến lược Home Based Care sẽ triển khai vào ngày mai, ngày 16 tháng 8.